Việc người dân ở một số địa phương phải nộp phạt hoặc tự nguyện đóng góp một khoản tiền khi đăng ký khai sinh cho con thứ ba trở lên.
Việc xử phạt người điều khiển phương tiện ô tô tham gia giao thông không mang bản chính giấy đăng ký xe hay xe phạm khi chứng thực là những vấn đề được báo chí phản ánh trong thời gian qua.
Đã được đại diện các vụ, cục của Bộ Tư pháp trả lời tại cuộc họp báo quý 2 năm 2017 vào sáng nay tại Hà Nội.
Liên quan đến việc cảnh sát giao thông xử phạt đối với người điều khiển ô tô chỉ mang bản sao có công chứng, không mang bản chính giấy đăng ký xe.
Trong đó nhiều trường hợp là ô tô đang được thế chấp tại các tổ chức tín dụng.
Theo ông Đặng Thanh Sơn, Cục trưởng Cục Quản lý xử lý vi phạm hành chính và theo dõi thi hành pháp luật, đây là xung đột pháp luật với thực tế.
Hiện có khoảng 1,3 triệu ô tô đang thực hiện việc thế chấp giấy đăng ký xe tại ngân hàng.
liên quan đến việc cảnh sát giao thông xử phạt đối với người điều khiển ô tô chỉ mang bản sao có công chứng không mang bản chính giấy đăng ký xe
Cũng khẳng định là chưa phải là đã một cách rất là rõ ràng minh bạch đến mức độ chi tiết để ai cũng phải hiểu như vậy.
Cũng theo đại diện Cục Quản lý xử lý vi phạm hành chính và theo dõi thi hành pháp luật.
Cục phối hợp với các đơn vị có liên quan xây dựng trình lãnh đạo Bộ Tư pháp báo cáo Thủ tướng Chính phủ về vấn đề này.
Nhằm bảo đảm tốt quyền lợi của người dân trong việc thực thi đúng các quy định của pháp luật.
Cục Quản lý Hành chính cùng với lại các đơn vị hữu quan đã có cái kiến nghị với lại lãnh đạo bộ đề xuất là có một cái báo cáo.
Thủ tướng Chính phủ để đề xuất cái phương án giải quyết trước mắt cũng như là cái biện pháp dài hơi hơn trong cái việc để xử lý cái vấn đề này càng sớm càng tốt.
Về việc nộp tiền khi đăng ký khai sinh con thứ ba trở lên, đại diện Bộ Tư pháp cho hay điều này.
Trái với quy định hiện hành, địa phương nào ban hành văn bản dưới bất cứ hình thức nào nhằm thu tiền của dân thì đề xuất bãi bỏ.